Về phía Tây, khu vực các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên hay Sơn La tiếp tục có nắng nhiều nên nhiệt độ ở đây khá cao, giao động trên ngưỡng 32 độ.
Từ ngày mai, đợt mưa rông diện rộng ở các tỉnh miền Bắc sẽ tạm thời chấm dứt.
Vùng áp thấp phía Tây sẽ lại mở rộng và phát triển trở lại, nên nền nhiệt độ tại Bắc Bộ có khả năng sẽ tăng nhanh trong những ngày sắp tới.
Thời tiết tại miền Trung cũng có xu hướng chuyển tốt hơn trong ngày hôm nay.
Những cơn mưa rông tại hai tỉnh phía Bắc là Thanh Hóa và Nghệ An được dự báo sẽ giảm dần.
Đến trưa vào chiều, một dọc các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế đồng loạt có nắng.
Cùng nhiệt độ tăng trở lại, giao động trong khoảng từ 31 cho đến 34 độ.
Trong khi đó, vùng từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa rông được dự báo chỉ xuất hiện cục bộ trong buổi chiều và tối.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng, cùng mức nhiệt độ trưa chiều giao động trong khoảng là từ 32 cho đến 34 độ.
Lui xuống phía Nam trong ngày hôm nay.
Cả Nam Bộ và Tây Nguyên trời vẫn còn nắng sớm.
Nhiệt độ trưa chiều giao động trong khoảng từ 33 ba mươi năm độ ở khu vực Nam Bộ.
Còn khu vực Tây Nguyên duy trì mức nhiệt là từ 31 cho đến 34 độ.
Tuy nhiên, khoảng sau 15 giờ, các đám mây đối lưu sẽ phát triển và gây mưa rông trên khu vực Tây Nguyên.
Cũng như các tỉnh thuộc miền Đông Nam Bộ.
Những cơn mưa rông về chiều nay được dự báo sẽ lặp đi lặp lại ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong ít nhất từ 1 cho đến 2 ngày tới.
Trên biển, trong ngày hôm nay, khu vực Biển Đông, trong đó bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng như là huyện đảo Trường Sa, gió chủ yếu có hướng đông đến đông nam.
Và hoạt động với cường độ ở mức cấp 4 nên sóng biển hầu hết các nơi đều dưới 2 mét.
Không gây biển động, cộng thêm với thời tiết tốt nên ít gây trở ngại đến các hoạt động hàng hải.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.